Nhờ làm tốt công tác dân vận khéo, dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Nhiều hộ gia đình ở quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đã hiến hàng trăm mét vuông đất.
Và cất bốc di rời hàng trăm ngôi mộ để xây dựng đô thị văn minh.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là khu đất rộng gần 1.500 m2 thuộc khu phố 1, phường Hòa Thạnh.
Khu vực này trước đây có gần 100 ngôi mộ của gia đình ông Nguyễn Ánh Trắng quản lý.
Cây cối mọc um tùm, đêm đến một số người dân do thiếu ý thức đã đem rác và súc vật chết ra bỏ ở khu vực này. Khu đất mộ của gia tộc chúng tôi thì thành lập đến nay là ngoài 200 năm, có khoảng gần 100 ngôi mộ. Nhưng mà sau khi là tự hiến đất cho nhà nước mở con đường này thì chúng tôi còn khoảng 60 ngôi mộ hơn, thì được vận động của địa phương, chính quyền, thì gia tộc chúng tôi thấy là có phù hợp để mà chỉnh trang đô thị, cho nên là gia tộc chúng tôi là đồng ý.
Thực hiện chủ trương về chỉnh trang, xây dựng đô thị văn minh.
Đảng ủy chính quyền phường Hòa Thạnh đã tổ chức đối thoại.
Đồng thời làm tốt công tác dân vận với người dân. Vì chính quyền địa phương cũng vận động bóc cho đất đai sạch sẽ, khang.
Trang chút. Trong cái thời gian vận động cũng rất là khó khăn. Thì ở đây có 7 chi.
thì khi vận động tuyên truyền bảy chi thì ở đây có bảy chi
Này thì cũng là nhiều nơi và ở Bình Tân rồi Bình Chánh rồi ở Long An.
Thì cũng lập ra một cái tổ công tác, thì tổ công tác này đến từng chi hộ của trong 7 chi này.
Thì đến nay cũng đã thống nhất và đã bốc mộ.
Cũng nhờ làm tốt công tác dân vận khéo, hiện nay phường đã di dời được hàng trăm ngôi mộ.
Ra khỏi khu dân cư, đồng thời kêu gọi nhân dân ủng hộ hàng trăm mét vuông đất.
Để mở rộng nhiều con hẻm nhỏ, tạo điều kiện cho người dân đi lại được thuận tiện hơn.